Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cùng đại diện lãnh đạo Ban Tôn giáo Chính phủ tỉnh Hà Tĩnh.
Đã đến chúc mừng Ủy ban Đoàn kết Công giáo tỉnh Hà Tĩnh, giáo xứ Nghĩa Yên, Đức Yên, Đức Thọ.
Thăm kiểm tra công tác khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe nhân dân tại trạm y tế xã Xuân Hải, huyện Nghi Xuân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam chúc mừng Linh mục Đậu Quang Hải.
Chủ tịch Ủy ban Đoàn kết Công giáo tỉnh Hà Tĩnh cùng các chức sắc linh mục, đồng bào Công giáo một mùa Giáng sinh an lành hạnh phúc.
Phó Thủ tướng mong muốn chức sắc linh mục đồng bào Công giáo tiếp tục gìn giữ.
Củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc, góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân xây dựng đất nước ngày càng giàu mạnh.
Dân chủ công bằng văn minh, thực hiện có hiệu quả tinh thần sống phúc âm giữa lòng dân tộc.
Cũng trong dịp này, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã đến thăm, kiểm tra công tác khám.
Chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe nhân dân tại trạm y tế xã Xuân Hải.
Phó Thủ tướng lưu ý cán bộ trạm y tế tiếp tục học tập, nâng cao nghiệp vụ y đức.
Ứng dụng khoa học kỹ thuật, công nghệ thông tin trong công tác quản lý hồ sơ bệnh nhân.
Bảo đảm tốt nhất công tác khám chữa bệnh từ cơ sở.
Tiếp đó, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cùng đoàn đến dâng hoa, thắp hương tại khu lưu niệm Đại thi hào Nguyễn Du.